Châu hiện cả bản có 51 hộ thì số hộ nghèo đã là 22 hộ, hộ cận nghèo là 17 hộ.
Bản có vị trí nằm tách biệt phía sau một dãy núi đá vôi lớn.
Từ nhiều năm trước khi khu vực lòng hang Bản Thẳm này còn là nơi do các đơn vị quân đội kiểm soát.
Bà con muốn ra các bản bên ngoài buộc phải đi bộ theo con đường mòn ven các sườn núi.
Nói chung là nó cũng so với ngoài thì nó không được giá mấy.
Nếu mà mình đi bán ở đây thì nó mua 6-7 nghìn chẳng hạn.
Ra ngoài kia nó được mười mấy nghìn lên.
Đấy là giá kinh tế đi ra là nó rất khó khăn.
Các em nhỏ đi học trong cái mùa mưa và phải qua hang thì cái đấy cũng là một cái điều kiện rất khó khăn.
Thứ nhất là một em đi học cũng phải có phụ huynh đưa đi, đi đón về.
Cái này cũng mất cái thời gian lao động của phụ huynh.
Và cái thứ hai nữa thì việc vận chuyển hàng hóa trong mùa mưa.
Thì xe tải lớn người ta không vào được thì bà con cũng phải là bố trí xe máy.
Để vận chuyển hàng hóa ra ngoài quốc lộ để bán cho tiểu thương.
Không như những con đường bình thường, con đường đến trường của học sinh bản Chùn vừa vất vả.
Tiềm ẩn nhiều nguy hiểm hơn khi phải đi qua khu vực hang tối.
Chính vì vậy, chính quyền địa phương cần sớm có những biện pháp hỗ trợ kịp thời.
Để giảm bớt những khó khăn cho các em học sinh cũng như người dân khi qua lại khu vực này.
Tiếp nối thành công của chương trình Mỗi đoàn viên thanh niên là một tuyên truyền viên tích cực về du lịch Hà Nội.
Sở Du lịch Hà Nội đã ban hành và triển khai kế hoạch về việc duy trì thực hiện chương trình năm 2018.
Đội hình tình nguyện năm 2018 với 300 đoàn viên sinh viên đến từ năm trường đại học trên địa bàn.
Có chuyên ngành đào tạo về ngoại ngữ, du lịch, văn hóa lịch sử.
Bao gồm Viện Đại học Mở Hà Nội, Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đại học Ngoại ngữ, Đại học Quốc gia Hà Nội, Đại học Thủ đô và Đại học Thăng Long.
Sau quá trình tuyển chọn, các tình nguyện viên sẽ tham gia khóa tập huấn do Sở Du lịch tổ chức.
Với các nội dung thiết thực mang tính thực tiễn cao như kỹ năng giao tiếp ứng xử, tác phong làm việc.
Kiến thức cơ bản về di tích, danh thắng, địa bàn được phân công phụ trách.
Sơ cứu cho du khách trong những trường hợp bất ngờ như cảm nắng, thương tích nhẹ.
Địa điểm tham quan tập trung đông du khách trong nước và quốc tế tại Hà Nội như khu vực Hoàng.
Quầy thông tin du lịch phố Lê Thạch và phố Hàng Dầu.
Đây cũng là cơ hội để tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục, nâng cao ý thức trách nhiệm của.
Tuổi trẻ và nhân dân trong việc gìn giữ, phát huy các giá trị văn hóa, lịch sử của thủ đô và đất.
Nước, nâng cao kiến thức thực tế và kỹ năng hoạt động xã hội cho tình nguyện viên.
Nằm trong khuôn khổ Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam 2018, Liên hoan ẩm thực đường phố quốc tế.
Lần thứ hai năm 2018 diễn ra từ ngày 29 tháng 3 đến hết ngày 1 tháng 4 tại Cung Văn hóa Hữu nghị.
Hà Nội. Đây là sự kiện thu hút rất nhiều sự quan tâm của thực.
Và bạn bè quốc tế. Liên hoan ẩm thực đường phố quốc tế lần thứ hai ISFF 2018 là một sự kiện.
Ẩm thực lớn thu hút nhiều người đến tham dự với hơn 20 gian hàng ẩm thực đặc sắc đến từ nhiều nơi.
Khác nhau, liên hoan lần này sẽ mang đến cho khách du lịch và công chúng trong nước những trải nghiệm.
Ẩm thực đường phố độc đáo của Việt Nam và quốc tế. Bên cạnh các hoạt động quảng bá món ăn ẩm thực.
Đường phố, tại liên hoan lần này còn tổ chức lễ tôn vinh những nghệ nhân ẩm thực và những đầu bếp Việt.
Đã có đóng góp tích cực cho sự nghiệp phát triển ẩm thực Việt Nam trong suốt thời gian qua.
Trong phần tin quốc tế, Triều Tiên cân nhắc họp thượng đỉnh với Nhật Bản.
Australia sẽ cắt giảm ngân sách dành cho viện trợ nước ngoài.
Nhật báo Asahi của Nhật Bản đưa tin, chính phủ nước này đề nghị Triều Tiên về một cuộc gặp.
Giữa lãnh đạo hai nước. Về phía Triều Tiên, nhà lãnh đạo Kim Jong Un cũng đã thông báo với.
Ban lãnh đạo Đảng Lao động Triều Tiên về khả năng tổ chức một cuộc gặp thượng đỉnh với Nhật Bản.
Báo Asahi cho biết Nhật Bản sẽ đăng cai cuộc gặp này thông qua Tổng hội người Triều Tiên ở Nhật.
Bản, chính phủ Nhật Bản xác nhận đã tiếp xúc với phía Triều Tiên. Trong khi đó, Hàn Quốc và Triều
Tiên đã nhất trí tổ chức hội nghị thượng đỉnh vào ngày 27 tháng 4 tới tại làng đình chiến Panmunjom.
Quyết định này được đưa ra trong khuôn khổ cuộc đối thoại cấp cao liên triều diễn ra ngày 29 tháng 3.
Bên cạnh đó, hai bên cũng nhất trí tổ chức tiếp xúc cấp cao vào ngày 4 tháng 4 tới nhằm thảo luận về.
Nghi thức ngoại giao và an ninh liên quan tới cuộc gặp giữa lãnh đạo hai miền.
Liên quan đến căng thẳng ngoại giao quanh vụ cựu điệp viên người Nga bị đầu độc tại Anh.
Ủy ban điều tra Liên bang Nga đã yêu cầu các cơ quan có thẩm quyền của Anh hỗ trợ pháp lý để điều tra vụ việc.
Theo Ủy ban điều tra Liên bang Nga, Moscow đã yêu cầu London thực hiện các thủ tục tố tụng nhằm.
Tạo dựng lại tình huống cấu thành tội phạm. Nga cũng yêu cầu Anh cung cấp bản sao tài liệu cuộc điều.
Tra gồm kết quả khám nghiệm hiện trường, kết quả kiểm tra y tế của nạn nhân, thông báo của Ủy ban.
Nhấn mạnh Nga sẵn sàng hợp tác chặt chẽ hơn nữa với các cơ quan chức năng của Anh trong khuôn khổ.
Cuộc điều tra này. Trước đó, Ủy ban điều tra Liên bang Nga cũng đã khởi tố hình sự liên quan đến vụ.
Việc Nga cũng khẳng định nếu London không đưa ra được các bằng chứng khác, Nga sẽ coi đây là.
Một vụ tấn công đe dọa tính mạng công dân Nga với động cơ chính trị. Chính phủ của Thủ tướng Australia.
Malcolm Turnbull đang xem xét cắt giảm 400 triệu đô la Mỹ mỗi năm trong ngân sách dành cho viện trợ.
Phát triển nước ngoài do sự tăng trưởng kinh tế khả quan ở một số nước nhận được viện trợ.
Australia đang thí điểm một số biện pháp để giảm 10%.
Tương đương 400 triệu đô la Mỹ ngân sách viện trợ, đưa mức đóng góp viện trợ của nước này xuống.
Thấp nhất từ trước tới nay. Một số nguồn tin cho biết sự cắt giảm này có nhiều khả năng được thực.
Thi đối với các nước Đông Nam Á, những nước đã đạt ngưỡng thu nhập trung bình và nay có khả năng tự.
Cung cấp vốn cho phát triển, chẳng hạn như Indonesia và Việt Nam. Một lựa chọn khác được đề.
Cập nhiều là Australia dừng cung cấp viện trợ cho một lĩnh vực cụ thể như y tế. Trong khi đó.
Dự thảo ngân sách của Australia cho thấy khoản chi cho viện trợ nước ngoài lên tới 4,01 tỷ đô la Mỹ.
Trong năm tài chính tới và sẽ được giữ nguyên mức này trong 2 năm tiếp theo. Top 5 nước nhận viện.
Trợ phát triển hàng đầu của Australia trong năm tài chính 2015-2016 là Papua New Guinea.
Indonesia, quần đảo Solomon, Việt Nam và Philippines. Lượng tiêu thụ thuốc kháng sinh toàn cầu đã tăng tới 65.
Trong giai đoạn từ năm 2000 đến năm 2015. Đây là con số đáng báo động bởi việc gia tăng sử dụng thuốc kháng sinh.
Có thể kéo theo tình trạng kháng kháng sinh và đây là nguyên nhân cướp đi sinh mạng của khoảng
Người mỗi năm trên thế giới. Tình trạng gia tăng sử dụng thuốc kháng sinh chủ yếu xảy ra ở các nước có.
Thu nhập thấp và trung bình. Hiện Thổ Nhĩ Kỳ và Algeria đang dẫn đầu nhóm các nước tiêu thụ thuốc.
Kháng sinh nhiều. Trong khoảng thời gian 16 năm, tiêu thụ thuốc kháng sinh đã tăng gấp đôi tại Ấn Độ.
Và tăng gần 80% ở Trung Quốc. Tại Ấn Độ, người dân có thể tự ý mua thuốc kháng sinh mà không cần đến.
Chỉ định của bác sĩ rồi sử dụng thuốc kháng sinh không đúng cách. Ở các nước có thu nhập cao, việc.
Dùng thuốc kháng sinh bình quân đầu người đã giảm 4%, song đây là mức giảm không đáng kể. Các chuyên gia.
Tính đến năm 2050, thế giới sẽ ghi nhận tới 10 triệu người tử vong mỗi năm do vi khuẩn kháng thuốc nếu tình.
Hình không được cải thiện. Trước thực trạng đáng báo động này, năm 2017, mỗi quốc gia thành viên.
Của Tổ chức Y tế Thế giới đều phải đệ trình một kế hoạch hành động để làm giảm việc tiêu thụ.
Kháng sinh trên toàn cầu. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái.